Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới vào trung tuần tháng 10 vừa qua, nước nguồn dâng cao dọc bờ sông Thạch Hãn đoạn đi qua xã Triệu Long, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, sạt lở hàng chục đoạn, gây hoang mang lo lắng cho bà con sống dọc bờ sông này.
Trên một khúc sông chưa đầy 1 km thuộc xã Triệu Long, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã có hàng chục điểm sạt lở như thế này.
Chỗ ít thì 3 mét, chỗ nhiều gần 10 mét, hơn 500 hộ dân ở đây đang trong tình trạng hết sức lo lắng.
Trước là con cái bụi tre là tôi không lo, mà khi mà hắn tuột xuống rồi là tôi lo lắng, tôi quá sợ.
Viên bốn tấn gia quả dữ. Tôi lo lắng mấy ngày ni tôi không ăn không ngủ chết á. Mở máy ra nghe bảo thêm mà nóng rột nóng gan dữ lắm.
Theo người dân và chính quyền xã Triệu Long, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, hiện dọc bờ sông Thạch Hãn qua địa bàn có 9 điểm với hơn 7.000 mét khối đất bị sạt lở.
Và hơn 90 hộ dân đang chịu ảnh hưởng nghiêm trọng.
Tình hình như thế này thì mùa mưa lũ thì sẽ có nhiều gia đình có khả năng là không tồn tại.
Và kính đề nghị yêu cầu nhà nước các cấp liên quan giúp đỡ để xây dựng sớm khó kè và có những biện pháp hỗ trợ để khắc phục tình trạng lũ lụt để đảm bảo đời sống và tính mạng của nhân dân.
Những năm trở lại đây, tình trạng sạt lở bờ sông Thạch Hãn đã làm cho nhiều hộ dân sống dọc bờ sông.
Mất đất sản xuất đã đành nhưng dần dần đến cả nhà cũng sẽ không còn.
Cây khế bốn mùa này mỗi ngày cho bà Đoàn Thị Hiền hái được từ 30 đến 40 quả đem ra chợ bán để mua thức ăn hàng ngày cho gia đình.
Nhưng chỉ sau một cơn lũ, giờ thì như thế này.
Bến nước Cây Đa cũng xuống sông, khó khăn tiếp nối khó khăn đối với những hộ dân đang sống dọc bờ sông Thạch Hãn, tỉnh Quảng Trị.